Đúng 0 giờ ngày 12 tháng 4, Bệnh viện Bạch Mai đã được gỡ bỏ lệnh phong tỏa cách ly sau 14 ngày.
Không có ca nhiễm COVID-19 mới.
Đây không chỉ là tin vui cho các y bác sĩ, đội ngũ nhân viên y tế Bệnh viện Bạch Mai.
Mà còn là tin vui cho người dân cả nước.
Bởi đây là bệnh viện tuyến cuối chữa trị cho rất nhiều các ca bệnh nặng từ trước đến nay.
Xúc động, vừa mừng, vừa lo, đó là cảm xúc của các y bác sĩ, nhân viên y tế của Bệnh viện Bạch Mai.
Sau những ngày phong tỏa, cách ly.
Và những ngày tiếp theo, họ vẫn sẽ tiếp tục hành trình chống dịch.
Làm tròn trách nhiệm của người thầy thuốc áo trắng.
Thời điểm lệnh phong tỏa được gỡ bỏ là lúc cảm xúc vỡ òa đến với tất cả mọi người.
Mặc dù biết chỉ thị 16 vẫn còn, nhưng phần lớn đều thông cảm và hiểu được cảm giác của các y bác sĩ.
Vừa mừng nhưng mà vừa lo, khá là lẫn lộn với nhau.
Mừng vì chúng tôi đã vượt qua được một cái chặng đường rất là khó khăn.
Khi mà tất cả bệnh viện bị cách ly, trong khi đó vẫn phải tiếp tục duy trì cái hoạt động chuyên môn.
Trong khám chữa bệnh cho các bệnh nhân nội trú.
Trong đó có rất nhiều bệnh nhân nặng.
Được gỡ bỏ lệnh phong tỏa và mọi người được về thì sau 2 tuần ở đây thì chắc chắn là ai cũng nhớ nhà hết cả thôi.
Được về với gia đình thì đấy là điều mà tất cả mọi người đều mong muốn cả thôi.
Và quan trọng nhất là kiểm soát được dịch bệnh. Hơn.
Y bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai đã xét nghiệm xong lần thứ hai.
Có một số khoa được xét nghiệm lần thứ ba.
Tất cả đều cho kết quả âm tính.
Dù được gỡ lệnh cách ly, nhưng Bệnh viện Bạch Mai vẫn sẽ duy trì những hoạt động như lúc còn phong tỏa.
Để bảo đảm tốt nhất cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bệnh viện chỉ nhận những ca cấp cứu nặng từ các tuyến dưới chuyển lên và không tiến hành khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Chúng tôi cần một khoảng thời gian khoảng 2 tuần sau khi hết cách ly để chúng tôi trang bị toàn bộ cái hệ thống.
Để làm sao khi đầu tháng.
5, chúng tôi triển khai khám chữa bệnh bình thường.
Việc tổ chức kiểm soát các trường hợp ra vào bệnh viện sẽ được thực hiện chặt chẽ.
Sát sao theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Bệnh viện Bạch Mai vẫn luôn là niềm tin, điểm tựa cho người dân cả nước trong công tác khám chữa bệnh.
Được gỡ bỏ lệnh cách ly không chỉ là niềm vui của các y bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai.
Mà còn là niềm vui của người dân cả nước, bởi vì đây là bệnh viện tuyến cuối đã chữa trị cho rất nhiều những ca bệnh nặng.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào thì người dân cả nước vẫn sẽ ủng hộ các y bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.